Thưa quý vị, từ ngày 1 tháng 7, thông tư liên tịch số 64 giữa Bộ Công Thương, Bộ Tài chính, Bộ Công an, Bộ Quốc phòng.
Quy định chế độ hóa đơn chứng từ đối với hàng hóa nhập khẩu lưu thông trên thị trường chính thức có hiệu lực.
Một trong những điểm đáng chú ý là theo tinh thần thông tư, hàng hóa khi vận chuyển phải có hóa đơn chứng từ hợp lệ đi kèm, nếu không sẽ coi là hàng lậu.
Phóng viên truyền hình công an đã có mặt tại tỉnh biên giới Lạng Sơn, thâm nhập các cung đường vận chuyển hàng lậu để ghi nhận tình hình buôn lậu sau ít ngày thông tư 64 có hiệu lực.
3 ngày sau khi thông tư 64 có hiệu lực, ống kính phóng viên vẫn ghi lại được những hình ảnh như thế này.
Dù không rầm rộ như một năm về trước, nhưng hàng lậu vẫn được cửu vạn vận chuyển từ bên kia biên giới.
Rồi xâm nhập vào nội địa bằng những chiếc xe.
Máy di chuyển với tốc độ cao trong đêm.
Hàng hóa sau đó được tập kết tại các kho xung quanh khu vực thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, Lạng Sơn, chờ bốc lên ô tô đi về xuôi.
Sau khi ngành đường sắt làm nghiêm thì đường bộ được chọn là cung đường chủ yếu để giới buôn lậu đi hàng.
Vì thế, những chiếc xe có bề ngoài là xe chở khách xuất hiện ngày càng nhiều ở khu vực biên giới Lạng Sơn.
Trên thực tế.
Đây đều là những chiếc xe được hoán cải, tháo ghế để chở hàng.
Ngay trong đêm ngày 3 tháng 7, đoàn kiểm tra của Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phối hợp với Chi cục Quản lý Thị trường tỉnh Bắc Giang.
Đã bắt gọn 5 chiếc xe nghi chở hàng lậu tại quốc lộ 1A, khu vực Cầu Lường, giáp Lạng Sơn và Bắc Giang.